Mở đầu là thông tin liên quan đến phiên xét xử cựu chủ tịch tỉnh Bình Thuận và đồng phạm.
Trong vụ án giao ba lô đất trái quy định cho doanh nghiệp làm thất thoát 45 tỷ đồng của nhà nước.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án Nguyễn Ngọc Hai, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Năm năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng tội danh trên thì bị cáo Lương Văn Hải, cựu Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bị tuyên phạt 42 tháng tù, Hồ Lâm, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường 5 năm tù và Lê Nguyễn Thanh Danh, cựu phó giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường phải nhận án 42 tháng tù.
Các bị cáo khác bị tuyên án từ 18 tháng tù nhưng được hưởng án treo đến 30 tháng tù giam.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc công ty Tân Việt Pháp phải nộp lại 45 tỷ đồng.
Quá trình xét xử vụ án, các bị cáo đều xin giảm nhẹ hình phạt vì lô đất bán đấu giá 6 lần nhưng không thành.
Các bị cáo không hưởng lợi gì.
Đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận xác nhận các bị cáo có nhiều thành tích trong công tác.
Đồng thời xin giảm nhẹ cho các bị cáo.
Tòa nhận định hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, làm suy giảm niềm tin của nhân dân với Đảng, nhà nước.
Trong vụ án này, tòa án cho rằng mặc dù bị cáo Nguyễn Văn Hai ký công văn là do tin tưởng sự tham mưu của cấp dưới.
Nhưng bị cáo là người đứng đầu tỉnh Bình Thuận nên xác định bị cáo Hai giữ vai trò trách nhiệm cao nhất trong vụ án.
Bị cáo Hổ Lâm định hướng cấp dưới tham mưu áp giá đất trái quy định nên vai trò tương đương với bị cáo Hai.
Hội đồng xét xử cũng xác định các bị cáo giao đất cho Tân Việt Phát nhằm mục đích để tăng nguồn thu ngân sách và không được hưởng lợi cá nhân.